Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Narendra Modi đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai bên bày tỏ hài lòng trước sự phát triển sâu rộng và thực chất trên các lĩnh vực hợp tác.
Đặc biệt kể từ khi hai bên thiết lập quan hệ đối tác chiến lược năm 2007.
Trên cơ sở đó, để đáp ứng nguyện vọng của lãnh đạo và nhân dân hai nước, phù hợp với lợi ích cơ bản và lâu dài.
Cũng như mong muốn đóng góp cho hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Hai bên nhất trí nâng cấp quan hệ đối tác chiến lược lên đối tác chiến lược toàn diện.
Hai thủ tướng nhấn mạnh tiềm năng to lớn mang tính chiến lược của hợp tác kinh tế, thương mại và đầu tư trong quan hệ hai nước.
Đánh giá cao thương mại hai nước năm 2015 đã đạt tới 7,8 tỷ đô la Mỹ.
Theo đó, khẳng định kim ngạch thương mại hai chiều đạt 15 tỷ usd vào năm 2020 là hoàn toàn hiện thực.
Hai thủ tướng đã trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Nhất trí sẽ tăng cường phối hợp chặt chẽ tại các diễn đàn khu vực và quốc tế, đặc biệt là tại ASEAN và các diễn đàn liên quan.
Về vấn đề Biển Đông, hai thủ tướng tái khẳng định mong muốn và quyết tâm hợp tác nhằm duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn, tự do hàng hải và hàng không tại Biển Đông.
Trên cơ sở các nguyên tắc của luật pháp quốc tế, đặc biệt là Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm một nghìn.
Ngay sau cuộc hội đàm, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Narendra Modi đã chứng kiến lễ ký 12 văn kiện hợp tác và có cuộc gặp gỡ báo chí chung.